Trong chiều ngày 11 tháng 4, Công an phường Bình Trị Đông, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Đang củng cố hồ sơ điều tra vụ việc một gia đình trên địa bàn bị tạt sơn nhiều lần không rõ nguyên nhân.
Căn nhà bị tạt sơn là của ông Được làm nghề mộc trong hẻm 77 Chiến Lược.
Theo thông tin ban đầu, vào lúc gần 2 giờ 50 phút ngày 5 tháng 4.
Một nhóm thanh niên gồm bốn người đi hai xe máy đến trước căn nhà.
Gia đình cho biết đây không phải là lần đầu tiên gia đình ông bị tạt sơn.
Trước đó vào ngày hai Tết Tân Sửu năm 2021, gia đình ông cũng bị nhóm thanh niên.
Dùng bình thủy tinh đựng sơn và mắm tôm tạt vào cửa nhà.
Người nhà sau đó cũng đến cơ quan công an trình báo.
Ông Được khẳng định gia đình không hề vay mượn tiền nợ nần của ai.
Nhưng vẫn không yên với nhóm tạc sơn.
Trước đó vào tháng 9 năm 2020, ông Được cũng bị nhóm thanh niên khoảng 6 người tấn công bằng gậy.
Vụ việc khiến ông Được bị thương phải nhập viện cấp cứu.